Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên từ đêm nay mưa rông tại các tỉnh thành Bắc Bộ cũng sẽ gia tăng mạnh lên cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to, với lượng mưa có thể lên tới 40 80 mm, có nơi lên trên 100 mm.
Do mưa lớn dồn dập nên nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa lớn cũng giúp cho nền nhiệt trên khu vực giảm đáng kể.
Cao nhất ngày mai sẽ chỉ dao động từ 29 đến 32 độ, nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Phú Yên, đêm nay sẽ chỉ có mưa vài nơi.
Sang ngày mai vẫn có nắng nóng với mức nhiệt giao động từ 25 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nắng nóng nhưng cường độ không quá gay gắt.
Với mức nhiệt giao động từ 25 đến 34 độ.
Xa hơn cả ở phía Nam là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Riêng ở Nam Bộ có thể có mưa với lượng khá.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió rất mạnh. Nền nhiệt tại Tây Nguyên vẫn dao động từ 20 đến 30.
Độ, còn tại Nam Bộ từ 23 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều chỉ có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, gió Nam cấp.
2, cấp 3. Trong cơn dông đề phòng lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.